Táng 12 hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam hy sinh trên nước bạn Lào. Trong 12 hài cốt liệt sĩ được truy điệu và an táng đợt này có một mộ lẻ và hai mộ tập thể, gồm 11 hài cốt do đội công tác tìm kiếm và quy tập liệt sĩ quân khu 2 tìm kiếm, cất bốc trong những tháng mùa khô từ đầu năm 2019 đến nay.
Tại buổi lễ, đồng chí Lê Văn Quý, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên bày tỏ sự cảm ơn sâu sắc đến những cống hiến, hy sinh của các liệt sĩ, những người đã ngã xuống vì nhiệm vụ quốc tế cao cả.
Trước đó, 12 hải cốt liệt sĩ được đưa từ Lào về đến cửa khẩu quốc tế Tây Trang, nghĩa trang liệt sĩ A1, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên và được đưa rước theo trục đường Võ Nguyên Giáp qua quốc lộ 12 đến nghĩa trang liệt sĩ Tông Khao trong không khí trang nghiêm và xúc động.
Trong 3 ngày từ 18 đến ngày 20 tháng 6, Ban Chỉ đạo Quốc gia Hiến máu tình nguyện tổ chức Ngày hội Hiến máu tình nguyện Giọt hồng Tây Nguyên lần thứ 6 năm 2019, dự kiến có hơn 5.000 người tham dự. Đây là lần thứ
trong ba ngày từ mười tám đến ngày hai mươi tháng sáu ban chỉ đạo quốc gia hiến máu tình nguyện tổ chức ngày hội hiến máu tình nguyện tổ chức ngày hội hiến máu tình nguyện tổ chức

trong ba ngày từ mười tám đến ngày hai mươi tháng sáu ban chỉ đạo quốc gia hiến máu tình nguyện tổ chức ngày hội hiến máu tình nguyện tổ chức